Truyền thông Na Uy mới đây đưa tin có 5 nền kinh tế ở châu Âu gồm Anh, Pháp, Đức, Italia và Thụy Sĩ.
Là những nền kinh tế bị thiệt hại đáng kể do ảnh hưởng từ cuộc xung đột kéo dài hơn một năm rưỡi qua ở Ukraine.
Dẫn số liệu của Ngân hàng Trung ương Thụy Sĩ, trang mạng trên cho biết kể từ tháng 2 năm ngoái tới nay.
Châu Âu đã chứng kiến giá năng lượng tăng mạnh, dòng người di cư đổ ồ ạt và nhiều nước phải chi mạnh tay cho quân sự.
Nếu không phải hứng chịu những tác động này, năm quốc gia gồm Anh, Pháp, Đức, Italia và Thụy Sĩ.
Đáng lẽ có GDP trong quý 4 năm 2022 cao hơn từ 0,1 đến 0,7% và lạm phát cùng thời kỳ thấp hơn 0,2 đến 0,4%.
Đáng chú ý, Đức là nền kinh tế bị ảnh hưởng nặng nề nhất.
Chuyên trang kinh tế Bloomberg nhận định nền kinh tế lớn nhất Liên minh châu Âu EU sẽ còn phải đối mặt với tình trạng trì trệ trong năm nay.
Và có thể sẽ không có tăng trưởng GDP.
Các chuyên gia ở Thụy Sĩ cũng dự đoán tình hình sẽ còn tồi tệ hơn trong tương lai.